Lực lượng chức năng của Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An vừa phát hiện và bắt giữ 13 phương tiện.
Đang khai thác hải sản trái phép trên vùng biển Cửa Hội, tỉnh Nghệ An.
Trước đó vào lúc 13 h 30 phút ngày 6 tháng 11, trong lúc tuần tra kiểm soát tại khu vực cửa Lạch Hội, Hòn Ngư.
Thuộc thị xã Cửa Lò, tỉnh Nghệ An, tổ tuần tra kiểm soát đồn biên phòng cửa khẩu cảng Cửa Lò Bến Thủy.
Bộ đội Biên phòng Nghệ An đã phát hiện bắt giữ 13 phương tiện đang có hành vi sử dụng kích điện để đánh bắt hải sản trái phép.
Lực lượng biên phòng Nghệ An đã hoàn chỉnh hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Hiện nay Nghệ An đang đẩy mạnh quản lý khai thác thủy hải sản theo hướng bền vững.
Việc đánh bắt thủy hải sản trái phép bằng sung điện, thuốc nổ hoặc hóa chất đã bị nghiêm cấm.
Tất cả những hoạt động khai thác trái phép đều sẽ bị các lực lượng trên biển của tỉnh Nghệ An xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.